Lưu thông trên đường. Hình ảnh từ camera cho thấy ba học sinh di chuyển trên một chiếc xe điện đi ra từ hẻm nhỏ.
Nhưng không hề giảm tốc độ để quan sát nên đã đâm vào xe ben.
Có ba em học sinh đều bị ngã ra đường và rất may không lọt vào dưới gầm xe ben.
Tuy nhiên, một trong ba em đã bị thương nặng, còn chiếc xe máy điện bị hư hại hoàn toàn.
Đây là bài học không chỉ với ba em học sinh trong vụ việc.
Mà còn là một lời cảnh báo cho tất cả người tham gia giao thông.
Phải giảm tốc độ và quan sát kỹ khi đi từ hẻm nhỏ ra đường lớn.
Để tránh xảy ra những tai nạn đáng tiếc.